Đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã kiểm tra lại chốt bảo vệ biên giới Nhọt Lợt có nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới và bảo vệ lâm sản thuộc khu rừng phòng hộ đoạn biên giới từ cột mốc 389 đến cột mốc 392 biên giới Việt Nam Lào.
Tại đây, lãnh đạo Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã thăm hỏi động viên cán bộ, chiến sĩ các lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ biên giới thuộc Bộ đội Biên phòng Nghệ An và lực lượng biên phòng thuộc đại đội 217, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chia sẻ với những khó khăn của lực lượng làm nhiệm vụ tại khu vực chốt Tiền Tiêu, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã tặng quà cho cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An cũng tặng 2 triệu đồng cho bản Phà Chiếng, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn và 2 triệu đồng cho bản Pùng Vái, cụm bản Phà Đánh, huyện Mường Quán, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tặng 1 triệu đồng cho lực lượng bảo vệ biên giới thuộc đại đội 217, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.